Cầu, nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng công an nhân dân hiện nay. Các cuộc giao tranh tiếp tục nổ ra tại nhà máy luyện thép Azovstal.
Ở thành phố Mariupol của Ukraine sau thời hạn ngừng bắn.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh 24 giờ hôm nay.
Thứ tư ngày 4 tháng 5, xin kính chào quý vị.
Mở đầu chương trình là một số tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Tin an ninh trật tự.
Vào tối qua, trên quốc lộ 279, tổ công tác 1266 chủ trì.
Phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Tuần Giáo, công an huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Kiểm tra xe khách chạy tuyến Điện Biên Thanh Hóa.
Phát hiện hai đối tượng đang vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng là Nguyễn Hữu Kiên và Bùi Văn Luận đều trú tại huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Qua khám xét thu giữ 26 gói chứa năm.
Viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong bao gạo.
Viên ma túy tổng hợp cất giấu trong bao thuốc lá.
Tại cơ quan công an, Kiên và Luận khai nhận mua số ma túy trên với giá 50 triệu đồng.
Đang trên đường mang về Thanh Hóa tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện tổ công tác đã bàn giao hai đối tượng cùng tăng vật cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Điện Biên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Sáng nay, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Đào Sơn Hải, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra làm rõ về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 4, trên đèo Bảo Lộc thuộc địa phận xã Đại Lào.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn nghiêm trọng giữa năm phương tiện giao thông.
Đều đang lên đèo Bảo Lộc khiến hai người phụ nữ tử vong.
Vào thời điểm trên, ông Hải điều khiển xe ô tô con 7 chỗ ngồi.
Đang lên đèo Bảo Lộc theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Lạt.
Không làm chủ được tốc độ và không giữ khoảng cách an toàn.
Đã đâm vào ba xe máy đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Theo kết quả điều tra, Đào Sơn Hải đã có hành vi điều khiển xe ô tô không giữ khoảng cách an toàn.
Đối với xe chạy liền trước, vi phạm khoảng 1 điều 12 Luật Giao thông đường bộ.
Gây tai nạn giao thông dẫn đến hậu quả hai người tử vong tại chỗ.
Hành vi của Đào Sơn Hải đã đủ yếu tố cấu thành tội phạm.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Thưa quý vị, mới chỉ vào đầu mùa hè, tuy nhiên nhiều trường hợp.
Chủ yếu là thanh thiếu niên bị đuối nước thương tâm đã xảy ra trên phạm vi cả nước.
Nhất là ở các khu vực du lịch, bãi tắm.
Đánh giá về thực trạng này, các cơ quan chức năng cho rằng.
Đa phần là do ý thức, nhận thức và việc thiếu kỹ năng sơ cứu ban đầu.
Trong khi người bị nạn chỉ có khoảng 10 phút trước khi não bị tổn thương do.
Thiếu oxy dẫn đến tử vong. Hiện nay thì đã bắt đầu bước vào mùa du lịch của năm 2022 và những cái địa điểm khu nghỉ dưỡng hay những khu du lịch như thế này sẽ là nơi tập trung rất là đông đảo.

Và tuy nhiên thì chính những cái điểm như thế này là những cái điểm mà tiềm ẩn cái nguy cơ về tai nạn đuối nước rất là cao. Sau hơn 2 năm dừng hoạt động do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nhân viên của những khu du lịch, khu nghỉ dưỡng đa phần đều nghỉ việc.
Hoặc những nhân viên đã từng được tập huấn về các phương pháp xử lý tình huống sơ cứu đuối nước.
Thì sau một thời gian dài, các kỹ năng, kiến thức có phần bị rơi rụng.
Qua quá trình tạm dừng hoạt động do ảnh hưởng.

Mới được tiếp xúc với cái việc tập huấn về kỹ năng phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những người vận hành, những người lao động tại đây.
Thì qua quá trình tập luyện nhưng mà cũng ít khi được vận hành.
Sử dụng kỹ năng đấy vào cái việc sơ cấp cứu hàng ngày.
Trên thực tế thì ở cái khu vực này chúng tôi cũng đã làm những cái hệ thống bảo vệ.
Để đảm bảo cho an toàn cho du khách.
Nhưng cũng có thể nó không tránh khỏi những trường hợp các cháu nhỏ.
Vì tính hiếu động mà thì hay chạy nhảy.
Thế cho nên luôn luôn khi có du khách đến.
Đặc biệt là các đoàn có cháu nhỏ.
Chúng tôi luôn luôn cử lực lượng là thường xuyên đi cùng để giám sát.
Cái lực lượng cứu hộ thì mặc dù chúng tôi đã có.
Nhưng mà về trên thực tế thì cái kỹ năng để cứu hộ, cứu nạn.
Thì cũng chưa thật là được đầy đủ.
Cho nên chúng tôi đã liên hệ với các cơ quan chức năng.
Để mở lớp tập huấn cho lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Để đảm bảo an toàn cho du khách.
Trong thời gian cao điểm du lịch nghỉ dưỡng.
mười tháng bốn mùa một tháng năm
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến từng cơ sở, khu lưu trú, khu nghỉ dưỡng.
Để hướng dẫn tập huấn các kỹ năng phòng ngừa tai nạn.
Trong đó, tập trung vào những chi tiết, đặc điểm thiếu sót.
Của công tác phòng ngừa và xử lý tình huống.
Của đặc thù từng địa điểm.
Giúp các cơ sở này kịp thời khắc phục trước thời gian đón khách.
Trách nhiệm của người đứng đầu cơ sở trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Thì nó được nêu rất rõ và cụ thể hóa trong nghị định 83 năm 2017 của Chính phủ.
Nhưng nghị định này chưa thật sự được người dân cũng như các chủ cơ sở quan tâm.
Mọi người chưa nhận thức rõ được là việc mà mình cần phải làm gì.
Hoặc là trách nhiệm của mình đến đâu.
Thường là cơ quan cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ xuống nhắc nhở.
Thì họ mới biết và mới thực hiện theo.
Còn họ chưa có sự chủ động mà chưa bám sát vào những nội dung.
Mà công an huyện Phúc Thọ cũng như là cơ quan chức năng hướng dẫn về công tác đảm bảo cứu nạn cứu hộ, phòng chống tai nạn tại cơ sở kinh doanh của mình.
Lực lượng chức năng cũng khuyên cáo.
Hiện đã bắt đầu bước vào mùa nắng nóng.
Các địa điểm như hồ bơi, bãi sông, suối.
Sẽ là địa điểm thu hút rất đông thanh thiếu niên đến du lịch bơi lội.
Các bậc cha mẹ, phụ huynh các em.
Cần chú ý đến các em nhỏ nhiều hơn.
Hướng dẫn và trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ.
Để phòng tránh tai nạn đuối nước trong giai đoạn này.
tiếp tục với những thông tin khác

Hàng không Việt Nam vừa báo cáo Bộ Giao thông Vận tải công tác phục vụ.
Nhằm bảo đảm an toàn an ninh hàng không.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 vừa qua.
Theo đó, tổng sản lượng thông qua các cảng hàng không, sân bay Việt Nam.
Ước đạt 7.700 lần hạ cất cánh.
Giảm 12% so với cùng kỳ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5 của năm 2021.
Hơn 1,1 triệu hành khách, giảm 3,3% so với cùng kỳ năm 2021.
Giai đoạn từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5.
Các hãng hàng không Việt Nam thực hiện 3.600 chuyến bay.
Giảm 13,5% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong đó có 3.300 chuyến cất cánh đúng giờ.
Chiếm tỷ lệ đúng giờ là 88.
Giảm 0,7 điểm so với tháng cùng kỳ của năm 2021.
Tổng số chuyến bay bị hủy là 25 chuyến.
Chiếm tỷ lệ hủy là.
7, giảm 0,2 điểm so với cùng kỳ năm 2021.
Lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam đánh giá.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 1 tháng 5.
Các đơn vị trong ngành hàng không đã phối hợp nhịp nhàng.
Không xảy ra tình trạng ồn tắc tại cảng hàng không.
Hạn chế tối đa tình trạng bay chờ vì lý do thời tiết.
Tỷ lệ chuyến bay đúng giờ ở mức khá cao.
Trong 4 ngày nghỉ lễ từ 30 tháng 4 đến 3 tháng.
Năm, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đón hơn 254.000 lượt khách.
Tăng hơn 3,4 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế đạt khoảng 7.400 lượt khách.
Đây là cơ hội tốt để ngành du lịch của thành phố.
Phục hồi mạnh mẽ sau thời gian dài.
Bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Để bảo đảm an ninh trật tự, các cơ quan, sở ngành.
Địa phương đã tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý nghiêm tình trạng trèo kéo tăng giá.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã tổ chức tuần tra trên sông.
Để hạn chế tối đa các nguy cơ xảy ra tai nạn.
Lực lượng chức năng đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Rà soát, đánh giá điều kiện hoạt động của tất cả các phương tiện.
Thường xuyên hoạt động trên sông Hàn.
Trong số 23 tàu đăng ký chở khách.
Có 4 tàu không đủ điều kiện hoạt động.
Các tàu còn lại đều đảm bảo về đăng ký đăng kiểm.
Quy định là khi hành khách tham gia trên tuyến sông Hàn là phải mặc áo phao. Thì với điều kiện đó, những hành khách nào mà vi phạm cái sự nhắc nhở của chủ phương tiện sẽ có cái camera giám sát của chủ phương tiện, đồng thời là phối hợp với cảng vụ sẽ có cái biện pháp nhắc nhở, nếu như mà cố ý vi phạm xử lý phạt theo cái quy định của Nghị định 139. Việc thường xuyên tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Sẽ góp phần tạo sự yên tâm, an toàn cho du khách.
Khi tham gia trải nghiệm sông Hàn về đêm như thế này.
Ngoài ra, các hoạt động tại khu vực.
Tại bãi biển Mỹ An và tuyến phố du lịch.
An Thượng đã tạo ra chuỗi dịch vụ.
Kéo dài thời gian vui chơi giải trí về đêm.
Cho người dân và du khách. Quan sát được thấy thì Đà Nẵng hiện nay nó thay đổi rất là nhiều ấy. Từ cái lúc mà tụi em vô thì có những cái quán xá này thì người ta chưa có quy hoạch nhiều thế này đâu. Thì nó là dựa trên quan điểm tự phát. Và cái em thích nhất là bây giờ.
Có thể thấy, từ sự chuẩn bị.
Và trách nhiệm cao của các cấp, các ngành.
Và các lĩnh vực để quá trình phục hồi.
Phát triển kinh tế xã hội nhanh hơn. Việc khởi động mạnh.
Của ngành du lịch thành phố hứa hẹn góp phần đạt mục tiêu mang lại giá trị gia tăng khu vực du lịch tăng 5 đến 6% trong năm 2022.
Thành phố Hà Nội vừa ra thông báo phương án phân luồng giao thông.
Tổ chức hướng đi cho các phương tiện giao thông.
Trong dịp diễn ra các hoạt động.
Của Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Từ 14 h đến 22 h ngày 12 tháng.
Năm diễn ra lễ khai mạc Đại hội.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ.

Hạn chế đối với các xe ô tô chở hàng.
Có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ trở lên.
Trừ phương tiện của các lực lượng tham gia.
Phục vụ buổi lễ khai mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ.
Lê Quang Đạo, Mễ Trì, Châu Văn Liêm.
Nguyễn Cơ Thạch, Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực.
Nguyễn Hoàng, Hàm Nghi, Tân Mỹ.
Hồ Tùng Mậu, đường gom phải.
Đại lộ Thăng Long đoạn từ.
Trung tâm Hội nghị Quốc gia đến nút giao.
Lê Quang Đạo. Tại trận thi đấu.
Tranh giải ba và trận chung kết môn bóng đá.
Nam tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Lực lượng chức năng sẽ tiến hành phân luồng.
Giao thông trên các tuyến như buổi lễ.
Khai mạc đại hội. Từ 15 giờ đến.
22 h ngày 23 tháng 5.
5 diễn ra lễ bế mạc đại hội tại.
Cung Điển Kinh, Hà Nội, Trần Hữu Dực.
Tiến hành phân luồng, hạn chế đối với các xe ô tô.
Chở hàng có khối lượng hàng hóa.
Chuyên trở từ 500 kg.
Xe ô tô chở khách từ 16 chỗ.
Trở lên, trừ phương tiện của các lực lượng.
Tham gia phục vụ buổi lễ bế mạc.
Lưu thông trên các tuyến đường Lê Đức Thọ.
Lê Quang Đạo, Nguyễn Cơ Thạch.
Đỗ Xuân Hợp, Trần Hữu Dực, Tân Mỹ.
Trịnh Văn Bô. Công an Hà Nội.
Khuyến khích người dân, cổ động viên đến.
Khu vực sân vận động quốc gia Mỹ Đình, cung Điền Kinh.
Hà Nội và các địa điểm thi đấu.
Sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Chiều nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Quyết định điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Theo chu kỳ sau ngày nghỉ bù dịp lễ.
Tháng 4 1 tháng 5.
Theo đó, xăng E5 RON 92.
Tăng 330 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 được điều chỉnh tăng 440 đồng một lít.
Sau khi tăng, mức giá bán lẻ.
Tối đa đối với xăng E5 RON 92.
Là 27.460 đồng một lít.
Và xăng RON chín mươi năm.
Là 28.430 đồng một lít.
Tính chung trong hơn 4 tháng đầu năm.
Giá xăng đã có 8 lần tăng và 3 lần giảm.
Không chỉ xăng mà giá.
Mặt hàng dầu diesel tại kỳ điều hành lần này.
Cũng được điều chỉnh tăng.
Còn dầu ma rút được điều chỉnh giảm.
Ở kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trích quỹ bình ổn với xăng E5 RON 92.
Ở mức là 300 đồng một lít.
Xăng RON 95 ở mức 400 đồng một lít.
Và dầu diesel là 100 đồng một lít.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, chiều ngày 4 tháng 5.
Đoạn qua tỉnh Long An hướng về Tiền Giang.
Và ngược lại đã xảy ra ùn tắc kéo dài.
Nguyên nhân là do một chiếc xe tải chở nhớt lưu thông trên cao tốc.
Đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Và dầu dớt trên xe cháy loang xuống đường.
Khiến cho ngọn lửa lan ra xung quanh.
Trước đó vào khoảng 12 giờ 30 phút.
Nam tài xế lái xe tải bồn biển số Cần Thơ.
Trên cao tốc Trung Lương hướng từ tp hcm đi miền Tây.
Khi tới đoạn thuộc địa phận thành phố Tân An.
Tài xế Nguyễn Hoàng Thương sinh năm 1973 quê Long An.
điều khiển xe tải biển số sáu mươi năm c hai nghìn ba trăm bốn mươi hai
Theo hướng về các tỉnh miền Tây.
Khi xe qua khu vực xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Thì phát hiện cháy ở thân xe nên tài xế đã dừng ô tô chạy thoát ra ngoài an toàn.
Ít phút sau lửa bùng lên dữ dội, dầu nhớt loang ra mặt đường cháy nghi ngút.
Cột khói đen bốc lên cao, lan sang làn đường chiều ngược lại.
Khiến các xe khác phải dừng từ xa.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cảnh sát giao thông.
Đã có mặt tại hiện trường phong tỏa hai chiều xe để đảm bảo an toàn.
Đồng thời tiến hành dập lửa.
Đến 13 h 30 phút, đám cháy đã được dập tắt.
Sự cố không gây thương tích về người nhưng khiến xe tải bị cháy rụi.
Giao thông qua khu vực ủng tắc nghiêm trọng.
Công an huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước cho biết đang phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông giữa xe ben và xe chở khách.
Và vụ tai nạn đã xảy ra đã khiến cho quốc lộ 14 kẹt xe trong nhiều giờ vào sáng ngày 4 tháng 5.
Thông tin ban đầu vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng, xe ben mang biển kiểm soát 50R.
Chạy hướng thành phố Đồng Xoài đi huyện Bù Đăng bất ngờ mất lái.
Tông mạnh vào xe khách mang biển kiểm soát 51B 25466 chạy hướng ngược lại.
Trên xe khách lúc đó có hơn 20 hành khách.
Cú va mạnh khiến xe ben leo qua mương nước đụng vào bờ đất phía bên trái đường.
Cùng chiều mới dừng lại.
Xe khách bị hư hỏng nặng phần đầu.
Rất may hành khách trên xe an toàn.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc cao điểm.
Các xe từ các tỉnh Tây Nguyên và miền Trung đổ về.
Nên gây tình trạng kẹt xe hàng cây số trong thời gian hàng giờ đồng hồ.
Nhận tin báo, công an tỉnh và công an huyện Bù Đăng.
Cùng các lực lượng tại xã Minh Hưng.
Đã có mặt tại hiện trường.
Hỗ trợ người dân đi trên xe, điều tiết giao thông.
Và tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đã tạm giữ hình sự và 5 đối tượng.
Gồm Trần Anh Trung, 38 tuổi.
Nguyễn Thế Anh, 29 tuổi.
Trần Trung Tính, 25 tuổi.
Trần Đức Huy, 24 tuổi.
Và Trần Hoàng, 29 tuổi.
Cả năm ngụ tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích.
Và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra ban đầu, chiều tối ngày 30 tháng 4.
Tại đường Lý Thường Kiệt.
Ngay trước cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Hân Linh.
Khu phố 1, phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Do mâu thuẫn trong quá trình điều khiển xe lưu thông trên đường.
Nên Trung, Thế Anh, Tính, Huy và Hoàng.
Xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Với Đào Duy Trường, 38 tuổi.
Phạm Minh Thắng, 30 tuổi.
Phạm Văn Đại, 34 tuổi.
Đều ngụ tại huyện Xuân Lộc, Đồng Nai.
Và Bùi Dưỡng, 32 tuổi.
ngụ thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Vụ xô xát khiến Trường và Dưỡng bị thương.
Phải đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa khu vực Long Khánh.
Và gương chiếu hậu bên phải của xe ô tô mang biển số 60C 61432 bị đập vỡ.
Sau khi tiếp nhận sự việc.
Công an thành phố Long Khánh đã vào cuộc điều tra.
Và tiến hành bắt giữ các đối tượng.
Hiện công an thành phố Long Khánh.
Đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Sáng nay ngày 4 tháng 5.
Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cho biết đang truy tìm đối tượng.
Đập vỡ kính xe ô tô để trộm tài sản.
Với số tiền bị mất là 50.000 đô la Mỹ.
Trước đó, khuya ngày 3 tháng 5.
Công an phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Tiếp nhận trình báo của người dân về việc.
Bị kẻ gian đập cửa kính ô tô.
lấy đi số tài sản lớn trong xe.
Theo đó, nạn nhân đậu xe trên đường 30 tháng 4.
Phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một để đi công việc.
Khi quay trở lại thì tá hỏa phát hiện.
Xe của mình bị kẻ gian đập kính phía giữa xe.
Lấy đi 50.000 usd để bên trong.
Thời điểm khi xảy ra vụ việc, khu vực hiện trường trời mưa lớn.
Tiếp nhận thông tin, công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã trích xuất camera an ninh.
Lấy lời khai những người liên quan để làm rõ vụ việc.
Liên quan đến vụ việc phát hiện 20 đối tượng dương tính ma túy.
Trong một khách sạn tại ấp 3.
Xã An Thái Trung, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Và ngày 4 tháng 5, Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Cho biết đã khởi tố tạm giam đối tượng.
Nguyễn Hoài Nam, sinh năm 1998.
Ngụ tại ấp 4, xã Tân Thanh, huyện Cái Bè.
Về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.

Trước đó vào tháng 3 năm 2000.
Tổ công tác phối hợp gồm các lực lượng.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính.

Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp công an huyện Cái Bè.
Tiến hành kiểm tra một khách sạn.
trên địa bàn ấp ba xã an thái trung huyện cái bè

20 đối tượng dương tính với chất ma túy tại khách sạn.
Trong đó Nguyễn Hoài Nam đang tàn trữ một túi ni lông.
Chứa chất ma túy.
Vụ việc được tiến hành điều tra làm rõ.
Và xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Qua đấu tranh, Nguyễn Hoài Nam thừa nhận hành vi tàn trữ ma túy.
Để sử dụng và bán cho người khác sử dụng.
Công an huyện Cái Bè khởi tố đối tượng.
Thu giữ gần 30 gram ma túy loại.

và trên mười gram ma túy loại mdma

Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân, tỉnh.
cho biết là đơn vị vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng
Vị vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy trên.

trước đó chiều ngày ba tháng năm tòa cảnh sát điều tra công an huyện hàm tân
trước đó chiều ngày ba tháng năm tòa cảnh sát điều tra công an huyện hàm tân
Phối hợp với công an thị trấn Tân Nghĩa.
Tiến hành tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Trên đường Hùng Vương, thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hập.

Đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên kiểm tra hành chính.
nội dung ba tượng có biểu hiện ghi chấn nên kiểm tra hành chính
qua đó bắt quả tang lê văn mạnh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một đang tàn trử sáu trăm linh gram ma túy đá

Viên thuốc lắc và nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Đối tượng khai nhận số ma túy trên mua được từ thành.
Hồ Chí Minh, khi đang trên đường đưa về Bình Thuận tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức về y tế.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã cứu sống một thanh niên 29 tuổi.
Uống thuốc ngủ tự tử do không tìm được việc làm.
Trước đó, bệnh nhân được đưa đến bệnh viện Lê Văn Thịnh cấp cứu trong tình trạng hôn mê.
Không có phản xạ, đồng tử co sau khi uống 80 viên phenobarbital, một loại thuốc an thần.
Các bác sĩ ngay lập tức đặt nội khí quản, máy thở, dùng thuốc vận mạch và tư vấn gia đình lọc máu hấp phụ.
Sau 3 ngày lọc máu, bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, tình trạng tâm lý ổn định.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân đã uống tổng cộng 8 gram phenobarbital, trong khi liều tử vong là từ 6 gram trở lên.
Đây là trường hợp hy hữu khi uống thuốc ngủ với lượng lớn như vậy.
Đáng chú ý, nếu trước đây bệnh viện Lê Văn Thịnh chỉ tiếp nhận 1 đến 2 ca tự tử một tháng.
Thì sau dịch Covid 19 mỗi tuần có từ 3 đến 4 ca. Đây là tình trạng đáng báo động.
Các bác sĩ khuyến cáo việc dễ dàng mua và dùng thuốc an thần không có chỉ định.
Có thể gây ngộ độc, suy gan, suy thận và tử vong.
Sau gần 2 năm tạm ngưng do dịch bệnh, thì mới đây đoàn chuyên gia Đức đã đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiếp tục chương trình đào tạo và chuyển giao công nghệ điều trị bệnh sa sút trí tuệ.
Hay còn gọi là Alzheimer cho các bác sĩ Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an.
Alzheimer là bệnh lý thoái hóa của não bộ.
Đây là nguyên nhân phổ biến nhất của chứng mất trí tiến triển ở người lớn tuổi.
Theo thống kê, cứ 3 giây sẽ có một người mắc bệnh Alzheimer.
Dù vậy, bệnh này hiện chưa được quan tâm đúng mực.
Hiện trên cả nước chỉ có 3 đơn vị điều trị về trí nhớ và sa sút trí tuệ.
Trong đó, Bệnh viện 30 Tháng 4 là đơn vị đầu tiên ở phía Nam với sự hỗ trợ chuyên môn từ các chuyên gia Đức.
Đơn vị trí nhớ và sa sút trí tuệ điều trị bệnh Alzheimer bằng các phương pháp không dùng thuốc.
Bằng các bài tập não bộ giúp những người bệnh sa sút trí tuệ dần lấy lại nhận thức và trí nhớ.
Đây là mô hình tiếp cận điều trị bài bản và hiện đại.
Được biết, bệnh sa sút trí tuệ khi được chẩn đoán sớm sau 3 năm điều trị đúng phương pháp.
Có thể hòa nhập trở lại cuộc sống khỏe mạnh cho hàng chục năm sau.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 là một trong những giai đoạn cao điểm của ngành du lịch.
Và theo thống kê của Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ trong 4 ngày nghỉ lễ, thành phố đã đón 186.000 lượt khách nội địa.
Và hơn 13 lượt khách quốc tế, doanh thu ước đạt là 1.610 tỷ đồng.
Cụ thể, các khu du lịch, điểm vui chơi giải trí tại thành phố đón 420.000 lượt khách.
Trong số những điểm đến đông khách nhất là Thảo Cầm Viên, công viên văn hóa Đầm Sen.
Và di tích lịch sử Dinh Độc Lập. Trong đó, Thảo Cầm Viên đón 90.000 lượt khách.
Công viên văn hóa Đầm Sen đón hơn 40.000 lượt và Dinh Độc Lập gần 22.000 lượt.
Tại các cơ sở lưu trú, khách lưu trú ước đạt 65 đến 70% với 95.000 lượt khách.
Năm 2022, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đón 3,5 triệu lượt khách quốc tế.
Triệu lượt khách nội địa trong trạng thái bình thường mới, doanh thu ước đạt 97,7 tỷ đồng.
Những tín hiệu khả quan từ kỳ nghỉ lễ vừa qua là động lực để ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục tăng tốc trong giai đoạn hè và dịp cao điểm du lịch cuối năm.